Liên quan đến vụ bắt cóc bé gái gần 2 tuổi nhằm chiếm đoạt tài sản xảy ra vào ngày 19 tháng 9.
Tại huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Vào tối ngày hôm qua, Công an tỉnh Hưng Yên đã có thông tin ban đầu về vụ án.
Cụ thể, ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên nhận được đề nghị của Công an thành phố Hà Nội.
Về việc phối hợp xác minh truy bắt đối tượng Giáp Thị Huyền Trang, sinh năm 1996.
Có hộ khẩu thường trú tại xã Việt Ngọc, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Là nghi can bắt cóc cháu bé sinh năm 2021 ở xã Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội đòi tiền chuộc.
Qua truy xét vào trưa ngày 20 tháng 9, Công an tỉnh Hưng Yên phát hiện thi thể cháu bé.
Tại ao thả cá thuộc trang trại của một người dân ở xã Mễ Sở, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan công an đã ngay lập tức phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Hiện công an tỉnh Hưng Yên đang chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các huyện, thị xã, thành phố.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an tp Hà Nội.
Tiếp tục tổ chức điều tra, nhanh chóng truy bắt đối tượng gây án.